Thưa quý vị, sáng nay Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Tạm giữ tài xế, xác minh danh tính nạn nhân, tiếp tục điều tra vụ vi phạm quy định về tham gia.
Giao thông đường bộ xảy ra tại quốc lộ 20 giữa hai xe khách khiến 4 người tử vong, nhiều người bị thương.
Tài xế bị tạm giữ là Hoàng Văn Tính, sinh năm 1986, trú tại xã Phú Xuân, huyện Phú Vang.
Tỉnh Thừa Thiên Huế, là tài xế nhà xe Thành Bưởi chuyên chạy tuyến thành phố Hồ Chí Minh đi Lâm Đồng.
Theo báo cáo nhanh của Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, khoảng 2 rưỡi sáng nay.
Tính điều khiển xe khách giường nằm loại 52 chỗ biển số 50F.
Chở theo 32 hành khách lưu thông trên quốc lộ 20 hướng Đồng Nai đi Lâm Đồng.
Khi đến km số 48 đoạn thuộc ấp 3 xã Phú Vinh, huyện Định Quán, Tính chạy xe vượt bên trái xe tải 60C.
Do anh Hoàng Đăng Tuấn, chú tại huyện Cẩm Mỹ đi cùng chiều phía trước.
Tuy nhiên, Tính không đảm bảo khi vượt dẫn đến đầu xe giường nằm bên phải đâm vào phía sau bên.
Của xe tải, sau đó xe khách lấn qua phần đường chiều ngược lại và đâm trực diện vào xe ô tô 16 chỗ.
Biển số 86B 01575 chở theo 8 hành khách. Vụ tai nạn khiến 4 người tử vong tại chỗ.
5 người khác bị thương được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Trong số 5 nạn nhân được cấp cứu.
Bốn trường hợp nặng đã được chuyển tuyến đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Trước hậu quả của vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
thủ tướng chính phủ đã đưa ra một bài hỏi
Chính đã có công điện yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng ban an toàn.
Giao thông tỉnh Đồng Nai chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh tập trung tối đa lực lượng.
Y bác sĩ, thuốc men, thiết bị, vật tư y tế để cứu chữa các nạn nhân bị thương, tạo điều kiện.
Thuận lợi để gia đình nhanh chóng tiếp cận các nạn nhân trong vụ tai nạn, làm các thủ tục liên.
Quan đến nạn nhân tử vong, tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ, động viên gia đình các nạn nhân tử vong.
Và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai trực tiếp chủ trì tổ chức hội nghị với các cơ quan, lực lượng chức năng.
Đánh giá nguyên nhân, triển khai các giải pháp khắc phục tồn tại bất cập, đồng thời xem xét xử lý nghiêm.
Trách nhiệm của các tổ chức và cá nhân có liên quan.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai và công an các đơn vị có liên quan khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với tổ chức cá nhân.
Vi phạm quy định gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này, xác định làm rõ nguyên nhân trực tiếp.
Gây ra tai nạn giao thông và các nguyên nhân có liên quan đến trách nhiệm của các tập thể cá nhân.
Trong công tác quản lý nhà nước liên quan đến vụ tai nạn giao thông để phục vụ công tác phòng ngừa.
Tai nạn giao thông tương tự trong thời gian tới.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với các cơ quan có liên quan tiến hành.
Rà soát và tăng cường tổ chức giao thông để nâng cao an toàn của hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 20. Ủy ban An toàn giao thông quốc gia khẩn trương phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và các địa phương.
Có liên quan khắc phục hậu quả, thăm hỏi động viên nạn nhân của vụ tai nạn giao thông.
Trong khi đó, tại thành phố Đà Nẵng, lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt cứu 6 người thoát khỏi ngôi nhà.
Đang bốc cháy dữ dội vào lúc rạng sáng ngày hôm nay.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 4 rưỡi sáng nay, căn nhà trong hẻm 251 đường Thái Thị Bôi.
phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã bất ngờ bốc cháy.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội kèm theo khói đen bao phủ cả đoạn đường.
Phát hiện sự việc, người dân chi hô rồi cùng nhau tìm cách dập lửa nhưng bất thành.
Lúc này bên trong nhà có 6 người gồm 3 người lớn và 3 trẻ em bị mắc kẹt.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an quận Thanh Khê đã lập tức điều động 4 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường triển khai dập lửa.
Sáu người mắc kẹt trong hỏa hoạn lần lượt thoát ra ngoài bằng cửa sau của căn nhà.
Sau hơn 1 giờ phun nước cô lập ngọn lửa, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ hỏa hoạn không gây ra thương vong về người nhưng khiến ngôi nhà bị hư hỏng.
Nhiều tài sản bị thiêu rụi, nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Trận mưa lớn kéo dài từ đêm qua cho đến rạng sáng ngày hôm nay đã khiến nhiều ngôi nhà.
Cùng với hàng trăm hecta cây trồng vật nuôi trên địa bàn tỉnh Bình Phước bị ngập sâu, gây ra thiệt hại nặng nề.
Trận mưa lớn kéo dài từ đêm khuya qua đến rạng sáng nay tại địa bàn các xã Long Hà, Long Bình, Bù Nho của huyện Phú Riềng.
Đã làm khoảng 40 căn nhà của người dân bị ngập nặng, một số tuyến đường bị chia cắt, hàng chục ao cá bị ngập.
Ảnh hưởng nhiều diện tích cây trồng, gây ngập sâu nhiều khu vực của xã Quang Minh, thị xã Chơn Thành.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, các lực lượng dân quân, công an và người dân khu vực lân cận đã tập trung giúp các hộ bị ngập.
Kê cao tài sản, di chuyển người già và trẻ em ra khỏi khu vực ngập.
Sáng nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã ban hành kết luận điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Bị can Đỗ Anh Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên tới 8.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đề nghị truy tố nhiều người khác gồm Đỗ Hoàng Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, con trai ông Dũng.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn Đầu tư Bất động sản Ngôi sao Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Theo đó, trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Bị can Đỗ Anh Dũng và một số thuộc cấp đã sử dụng pháp nhân của ba công ty con.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil.
Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông để thực hiện hành vi gian dối trong việc phát hành, mua bán trái phiếu.
Có 9 đợt trái phiếu đã được Tập đoàn Tân Hoàng Minh phát hành trái quy định pháp luật với tổng trị giá 10.300 tỷ đồng.
Để huy động tiền của nhà đầu tư nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Tân Hoàng Minh đã tổ chức mua phần lớn trái phiếu doanh nghiệp của các công ty con.
Sau đó bán lại cho nhà đầu tư cá nhân thông qua hình thức ký kết hợp đồng hợp tác đầu tư, chiếm đoạt số tiền khoảng 8.000 tỷ đồng.
Vào đêm ngày 20 tháng 9 vừa qua, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã xảy ra một vụ cướp gây xôn xao dư luận.
Đối tượng xông vào nhà sách Phước Thái ở ấp 1C, xã Phước Thái, huyện Long Thành, dùng súng khống chế nhiều người.
Sau khi thực hiện hành vi, đối tượng nhanh chân tẩu thoát.
Và sau 6 ngày nỗ lực điều tra, truy xét với quyết tâm cao, Công an huyện Long Thành đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai bắt được đối tượng gây án.
Khuya ngày 20 tháng 9, một đối tượng đột nhập vào nhà sách nói trên, dùng súng khống chế, trói tay nam nhân viên.
Đồng thời đe dọa uy hiếp, buộc hai mẹ con chủ nhà sách đưa hết tiền rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận tin báo, Công an huyện Long Thành phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vào cuộc điều tra.
Với sự hỗ trợ giúp đỡ của nhân dân, sau 6 ngày xảy ra vụ án, lực lượng phá án đã khoanh vùng, phát hiện và bắt giữ được đối tượng Nguyễn Trung Thành.
Tuổi, trú tại tỉnh Lâm Đồng, là nghi phạm gây ra vụ cướp trên khi đối tượng đang lẩn trốn tại xã Lộc An, huyện Long Thành, thu giữ một khẩu súng và 5 viên đạn. Khó khăn lớn nhất ở đây.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang khẩn trương phối hợp với lực lượng chức năng để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 2 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay, khi đó xe khách giường nằm của nhà xe Thành Bưởi mang biển số 50F00483 chạy trên quốc lộ 20 hướng từ Đồng Nai đi Lâm Đồng đến đoạn thuộc ấp 3 xã Phú Vinh, huyện Định Quán, xảy ra va chạm với xe khách 16 chỗ biển số 86B 01575 đi ngược chiều.
Sau cú va chạm trực diện, xe khách dường nằm đã đẩy xe 16 chỗ lao vào nhà dân, hai xe biến dạng và hư hỏng nặng.
Vụ tai nạn đã khiến 4 người trên xe 86B 11575 tử vong tại chỗ, 6 người khác bị thương được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ tài xế xe Thành Bưởi để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trong khi đó tại Hà Giang vào tối ngày hôm qua cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa hai xe máy khiến 6 người thương vong.
Đáng chú ý là hai người điều khiển xe máy chỉ đang ở lứa tuổi học sinh.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 19 h 40 phút tối ngày hôm qua tại khu vực thuộc tổ 5 thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Hai xe máy biển kiểm soát 23D1 34349 và 23C1 15220 đi ngược hướng, do tránh ô tô nên đã đấu đầu đâm vào nhau.
Các xe này đều do các cháu trong độ tuổi học sinh điều khiển, mỗi xe chở 3 người.
Cú va chạm quá mạnh đã khiến hai người tử vong tại chỗ, một người tử vong tại bệnh viện đa khoa huyện Bắc Quang do bị thương quá nặng.
Ba người còn lại bị thương đang được cấp cứu tích cực.
Được biết, vụ việc xảy ra ngay tại đường quốc lộ 2 đoạn trung tâm huyện vào thời điểm lưu lượng xe tham gia giao thông lớn do người dân đổ ra đường đi chơi trung thu.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường vụ tai nạn, phân luồng giao thông và khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết đơn vị đang điều tra làm rõ vụ án giết người xảy ra tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Nguyên nhân vụ án bước đầu nghi xuất phát từ việc ghen tuông.
Vào tối ngày 27 tháng 9, Huỳnh Bá Việt, chú thị trấn Liên Nghĩa đã dùng dao xông vào phòng ngủ của một quán ăn trên địa bàn thị trấn Liên Nghĩa.
Đâm nhiều nhát vào người đàn ông 51 tuổi cùng chú ở huyện Đức Trọng.
Gây án xong, Việt đã ném dao vào đống rác trước quán và đến cơ quan công an đầu thú.
Nạn nhân được người nhà đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong do vết thương quá nặng.
Đối tượng Phạm Văn Sáng sinh năm 1993, trú ở huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng khai nhận vào 5 giờ sáng ngày 21 tháng 9 đã đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động Thắng Mobile ở thôn Hồng Hoa, xã Đức Đồng, trộm cắp 14 chiếc điện thoại di động với tổng giá trị khoảng trên 50 triệu đồng.
Sau khi trộm cắp được, Sáng đã mang số tài sản nói trên đi bán được 19 triệu đồng để tiêu xài và trả nợ.
Cơ quan điều tra công an huyện Đức Thọ đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vào đêm ngày 20 tháng 9 vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Xảy ra vụ cướp tài sản gây xôn xao dư luận.
Một đối tượng đã xông vào nhà sách Phước Thái ở ấp 1C, xã Phước Thái, huyện Long Thành, dùng súng và khống chế nhiều người.
Sau khi thực hiện hành vi, đối tượng nhanh chân tẩu thoát.
Sau 6 ngày nỗ lực điều tra truy xét với quyết tâm rất cao.
Công an huyện Long Thành đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ được đối tượng gây án.
Khuya ngày 20 tháng 9, một đối tượng đột nhập vào nhà sách nói trên.
Dùng súng khống chế, trói tay nam nhân viên, đồng thời đe dọa uy hiếp, buộc hai mẹ con chủ nhà sách đưa hết tiền rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận tin báo, Công an huyện Long Thành phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vào cuộc điều tra.
Với sự hỗ trợ giúp đỡ của nhân dân, sau 6 ngày xảy ra vụ án, lực lượng phá án đã khoanh vùng, phát hiện và bắt giữ được đối tượng Nguyễn Trung Thành, 38 tuổi.
Trú tại tỉnh Lâm Đồng, là nghi phạm gây ra vụ cướp trên khi đối tượng đang lẩn trốn tại xã Lộc An, huyện Long Thành, thu giữ một khẩu súng và 5 viên đạn.
Khó khăn lớn nhất ở đây là khi tiếp cận thì đối tượng đã bịt mặt và khống chế. Ba.
Người có mặt trong nhà sách thì đều là hoảng loạn, cho nên là cũng không có phản ứng gì.
Sau khi đối tượng đi ra thì cũng không kịp la lên.
Khi đến thì chúng tôi cũng đã ghi nhận và khám nghiệm hiện trường và ngay trong đêm đã tổ chức truy xét.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Thành khai do làm ăn thua lỗ, nợ nần nên túng quẫn làm liều.
Để gây án, Thành lên mạng xã hội đặt mua một khẩu súng cùng 5 viên đạn.
Trước khi gây án 2 ngày, Thành nhiều lần đến nhà sách trên quan sát để lên kế hoạch cướp tài sản.
Là em có mua nước và em có ý định.
Xong rồi em cũng đi.
Từ hôm đó tới ngày 20 thì ngày nào em cũng đi lang thang kiếm việc vậy đó.
Xong rồi tới tối 20 thì em đón xe ôm về đó.
Thì em nhớ tới ý định ngày hôm trước, thì em canh khi mà cửa sập xuống là em chạy qua, chạy vô để khống chế nam thanh niên sập cửa.
Xong rồi em dùng.

xong rồi em dắt vô gặp một phụ nữ ở trong thì em gặp một phụ nữ ở trong thì em gặp một phụ nữ
Em chỉ nói là dạ chỉ cần tiền chứ không hại ai hết.
Chỉ cần có tiền là tôi sẽ đi.
Sau khi gây án, Thành trốn vào một ngôi chùa ngủ qua đêm.
Sáng hôm sau, đối tượng bỏ bộ quần áo đã mặc khi gây án rồi đi bộ về nhà chị gái gần đó lẩn trốn.
Tối ngày 26 tháng 9, Thành đón xe để tiếp tục chạy trốn thì bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Hướng điều tra tiếp theo thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành đã tiến hành bắt khẩn.
Đối tượng mà tạm giữ, chúng tôi đang tiến hành khẩn trương là điều tra mở rộng.
Xem đối tượng trước đây có đã thực hiện những cái vụ vi phạm pháp luật nào và thực hiện cái hành vi phạm tội, nhất là cái hành vi phạm tội cướp.
Thứ hai là tiếp tục là điều tra là về cái hành vi mua bán súng của đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Long Thành tiếp tục điều tra làm rõ.
Tụ tập đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua, một nhóm đối tượng đã bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Long Hồ và Công an xã Đồng Phú triệt xóa.
Vào khoảng 15 h ngày 29 tháng 9, nhận được tin báo của người dân, lực lượng trinh sát hình sự đã mật phục kiểm tra tại nhà ông Trần Văn Tới, sinh năm 1982, ngụ tại ấp Phú Thuận 1, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Phát hiện bắt giữ 13 đối tượng đang tụ tập đánh bạc dưới hình thức lắc bầu.
Thua bằng tiền. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 42 triệu đồng trên chiếu bạc và trên người các đối tượng, 9 điện thoại di động, 6 xe mô tô cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Với hành vi mua bán trái phép 2,5 bánh heroin, hơn 600 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng vừa bị công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Vừ A Phia, chú xã.
tại hiện trường lực lượng công an thu giữ hơn bốn mươi hai triệu đồng trên chiếu bạc và trên người các đối tượng chín điện thoại di động sáu xe mô tô cùng nhiều tăng vật khác có liên quan
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang cho biết vừa phát hiện tạm giữ xe ô tô tải.
Vận chuyển số lượng hàng hóa không có hóa đơn chứng tử theo quy định.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 26 tháng 9 tại khu vực thôn Nà Tho, xã Tân Bắc, huyện Quang Bình.
Tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 22H.
Phát hiện trên xe có chở khoảng 60 mặt hàng gia dụng, chủ yếu là nồi cơm điện, nồi lẩu, bếp từ.
Chủ số hàng trên là Nguyễn Tiến Hùng, sinh năm 1995, trú tại tổ 10, phường Tân Quang, thành phố Tuyên Quang.
Tại thời điểm kiểm tra, Hùng không xuất trình được đầy đủ hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Và hiện vụ việc đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.